Nghị quyết Đại hội Đảng bộ khóa 10 tỉnh Long An xác định mục tiêu đến năm 2020.
Toàn tỉnh có 4 vùng sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Để đạt được mục tiêu đề ra, Long An đã quy hoạch nhiều vùng cây ăn quả, lúa, rau quy mô lớn, ứng dụng công nghệ cao.
Sau 3 năm thực hiện chương trình đột phá phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao gắn với tái cơ cấu nông nghiệp.
Đến nay toàn tỉnh đã có trên 5.400 hectare lúa ứng dụng công nghệ cao vào sản xuất, giảm được chi phí.
Tăng lợi nhuận từ 4 đến 6 triệu đồng một hectare so với canh tác truyền thống.
Trên cây rau đã có 1.300 hectare ứng dụng công nghệ cao, năng suất tăng từ 5 đến 20.
Lợi nhuận cao hơn sản xuất truyền thống từ 2 đến 7 triệu đồng trên 1.000 m.
Trên cây thanh long đã có 900 hectare được nhà vườn ứng dụng công nghệ cao kết hợp với quy trình sản xuất VietGAP.
Giúp nông dân tiết kiệm được 80% công lao động, tiết kiệm điện năng, lượng nước sử dụng.
Tăng hiệu quả hấp thu phân bón, lợi nhuận tăng thêm khoảng 2 hai năm triệu đồng một hectare.
Trên con bò, ngành nông nghiệp đã hỗ trợ gần 160 con bò cái sinh sản.
Và gần 2.200 liều tinh bò thịt chất lượng cao để người dân nhân giống đàn bò.